Xin kính chào quý vị, tôi là Nga Vũ, người dẫn chương trình của kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Các bạn còn chần chừ gì nữa? Hãy cùng Nga Vũ theo dõi những tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Hà Nội đang ngày đêm tiến hành tiêm vaccine COVID-19, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm cho 100% người dân.
Với những quyết tâm trên từ phía thành phố và căn cứ vào tình hình dịch bệnh ở thời điểm hiện tại.
Một chuyên gia cho rằng việc Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội sau ngày 21 tháng 9 là rất khả quan.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Để Hà Nội gỡ bỏ giãn cách sau ngày 21 tháng 9, các chỉ số nguy cơ bùng phát dịch phải giảm xuống ở mức tối thiểu.
Ngoài ra, việc kiểm soát được những ca bệnh từ bên ngoài thành phố Hà Nội không để xâm nhập vào.
Phải được kiểm soát một cách có hiệu quả.
Đồng thời các biện pháp đáp ứng đảm bảo nới lỏng vẫn kiểm soát được tình hình dịch, ông Phu nói.
Theo ông Trần Đắc Phu, việc ngăn chặn các nguồn nguy cơ từ bên ngoài là tối quan trọng.
Nếu không kiểm soát được vấn đề này sau khi Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Thì những nỗ lực chống dịch trong gần 2 tháng qua coi như bằng không.
Hà Nội cũng cần xem xét ý thức của người dân, các đơn vị, cơ quan xí nghiệp và các mô hình an toàn.
Đã đáp ứng an toàn đủ chưa?
Nếu sau nới lỏng giãn cách mà không thực hiện các biện pháp phòng dịch cũng như.
Người dân lại chủ quan thì rất nguy hiểm.
Vấn đề đẩy nhanh tiêm vaccine covid mười chín ở Hà Nội cũng rất quan trọng.
Khi độ phủ vaccine cao thì khả năng nới lỏng cũng sẽ tăng lên.
Đây cũng là một điều kiện hàng đầu để thành phố làm cơ sở để tính toán việc nới lỏng giãn cách.
Ngoài ra, theo ông Phu, Hà Nội cần xây dựng các phương án kế hoạch chiến lược cụ thể.
Để biết sau khi nới lỏng giãn cách, thành phố sẽ đi theo hướng nào.
Tôi chắc chắn sau khi nới lỏng thì vẫn có những vùng phải phong tỏa nhưng rất hẹp.
Một số hoạt động nguy cơ cao vẫn chưa được phép hoạt động.
Hà Nội có thể vẫn sẽ đánh giá từng vùng nhưng không như hiện nay mà phải thu gọn lại.
Chia vùng theo từng quận.
Ví dụ như phường Thanh Xuân Trung, khi có ổ dịch không nên phong tỏa toàn phường.
Mà chỉ phong tỏa điểm dịch nơi có ca nhiễm, đánh giá bên ngoài không có nguy cơ thì không phải phong tỏa.
Trước câu hỏi về tính khả quan của việc Hà Nội nới lỏng giãn cách sau ngày 21 tháng 9.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu chia sẻ.
Tôi nghĩ việc nới lỏng giãn cách.
Sau ngày 21 tháng 9 là khả quan vì thành phố đang tiến hành xét nghiệm tầm soát diện rộng.
Có thể để F về không là rất khó, nhưng số ca bệnh ngoài cộng đồng cũng đang giảm đáng kể.
Qua thời gian giãn cách xã hội, ông Phu cho biết, ý thức của người dân cũng đã tốt lên.
Chính quyền có thêm kinh nghiệm, cách làm mới nên việc đáp ứng với tình hình dịch bệnh là tương đối tốt.
Tuy nhiên không vì những lý do trên mà chủ quan lơ là, vì dịch bệnh vẫn rất tiềm ẩn.
Vì đây là trung tâm của cả nước.
Việc giao lưu đi lại nhiều nên nguy cơ dịch vẫn rất phức tạp, ông Phu nói.
Về việc Hà Nội tổ chức tiêm vaccine COVID-19 diện rộng cho người dân trong giai đoạn gần đây.
Giáo sư, anh hùng lao động, đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí.
Chủ tịch Hội Huyết học Truyền máu Việt Nam, nguyên Viện trưởng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương cho biết.
Đây là việc làm kịp thời, cần thiết.
Hà Nội được Chính phủ, Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine covid mười chín.
Đồng thời, thành phố cũng đang đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho nhân dân.
Đây là việc cần làm nhất, cần làm ngay, là một bước quan trọng nhất để đẩy lùi dịch bệnh ở Hà Nội, ông Trí chia sẻ.
Nhưng hiện một số điểm tiêm chủng tại Hà Nội xảy ra tình trạng đông đúc chen lấn, không đảm bảo các yêu cầu phòng dịch.
Ông Trí cho rằng Hà Nội cần nghiên cứu lại về phương án tổ chức tiêm chủng khoa học nhất, thuận lợi nhất cho người dân.
Cùng quan điểm trên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Khuyến cáo việc Hà Nội tập trung đông người tại các điểm tiêm vaccine là rất nguy hiểm, cần phải đảm bảo khoảng cách.
Việc tụ tập đông người tại các điểm tiêm vaccine là do công tác tổ chức quản lý.
Các phường, tổ dân phố cần phải hẹn giờ để tránh trùng lặp với nhau.
Những người làm công tác tổ chức ở các điểm tiêm chủng phải điều phối để giữ được khoảng cách.
Có thể kéo dài thời gian tiêm đến đêm, nhưng không nên tập trung đông người, ông Nga lưu ý.
Cụ thể 5 trường hợp nghi mắc là NTH.
Sinh năm 1985, NVT sinh năm 1980 là chồng chị Hát.
NVT sinh năm 2007, NVG sinh năm 2017 là các con của chị Hát.
NTC sinh năm 1975, chị dâu chị Hát và.

Tháng 9, các trường hợp nêu trên có biểu hiện ho sốt đã được trạm y tế xã Thụy Hương lấy mẫu test nhanh cho kết quả dương tính.
Đến 19 giờ cùng ngày, Trung tâm Y tế huyện Chương Mỹ lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh, không để lây lan diện rộng.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân huyện yêu cầu trung tâm y tế, công an, ban chỉ huy quân sự huyện phối hợp chặt chẽ với ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 xã Thụy Hương.
Và các xã thị trấn khẩn trương mở rộng điều tra dịch tễ, truy vết, xác minh, lập danh sách các trường hợp F1, F2, F3.
Tiếp xúc gần với những bệnh nhân này để có biện pháp cách ly và điều trị kịp thời.
Kết quả lực lượng chức năng huyện Chương Mỹ xác định có 25 trường hợp tiếp xúc gần và đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục truy vết các trường hợp F2, F3 để yêu cầu cách ly y tế và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Ngoài ra, huyện cũng thông báo bằng văn bản các trường hợp có liên quan ngoài địa bàn xã Thụy Hương tới các trạm y tế gần nhất.
Để khai báo và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đặc biệt, sau khi phát hiện 5 trường hợp nghi nhiễm COVID-19, huyện Chương Mỹ đã phun hóa chất khử khuẩn.
Tổng vệ sinh môi trường tại gia đình có mầm bệnh và toàn bộ thôn Tân Mỹ.
Đồng thời, chỉ đạo chính quyền xã Thụy Hương phong tỏa tạm thời 304 hộ gia đình với hơn 1.300 nhân khẩu trong thôn Tân Mỹ để phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch UBND quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Quận đã ra quyết định đình chỉ công tác.
Đối với ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Chủ tịch UBND phường An Phú để thực hiện quy trình kỷ luật cán bộ theo quy định.
Như chúng tôi đã đưa tin, cô gái có tài khoản Facebook tên LH chia sẻ lên trang cá nhân với nội dung.
Đã đủ hai mũi vững tâm, kèm theo đó là hình chụp giấy xác nhận đã tiêm vaccine phòng COVID-19 với loại vaccine Pfizer BioNTech.
Sau khi thông tin đăng tải, nhiều bạn bè của cô gái đã gửi lời chúc mừng.
Trong đó có người hỏi sao tiêm được Pfizer, LH trả lời.
Do xin ông Anh.
Thông tin này đã khiến nhiều người dân trên địa bàn quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ tỏ ra bức xúc và cho rằng cô gái là người nhà của cán bộ nào đó nên đã được ưu tiên.
Cô gái sau đó được xác định là LTCH, 26 tuổi, ngụ tại phường An Phú.
Hát đã tiêm vaccine mũi 1 hôm 11 tháng 8, mũi 2 vào ngày 6 tháng 9 tại đơn vị tiêm chủng Trung tâm Y tế quận Ninh Kiều.
Lúc này Ubnd phường An Phú báo cáo với Ubnd quận Ninh Kiều.
Cô gái này là người thân của Phó Chủ tịch UBND phường này.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều trả lại báo cáo của Ủy ban nhân dân phường An Phú vì báo cáo không nói rõ mối quan hệ, nhân thân như thế nào.
Trước đó, quận đã quán triệt với anh em là những người đi làm công tác phòng chống dịch về, sợ bị lây cho người nhà.
Thì ưu tiên chỉ tiêm cho đối tượng là người thân trong gia đình, ở chung nhà.
Ông Nguyễn Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch UBND quận Ninh Kiều thông tin.
Tiếp đó, quận Ninh Kiều thành lập đoàn thanh tra vào cuộc.
Để làm rõ.
Ubnd phường An Phú cho biết cô gái nói trên không phải là người thân của Phó Chủ tịch Ubnd phường.
Ông Phạm Đức Hải, người phát ngôn của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 của thành phố trong 24 giờ qua.
Đây là ngày thứ 20 thành phố Hồ Chí Minh thực hiện công điện 1099 của Chính phủ và chỉ thị 11 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đang điều trị cho 39.433.
Bệnh nhân, trong đó có 2.805 trẻ em, 2.790 bệnh nhân nặng đang thở máy và 21 bệnh nhân can thiệp ECMO. Trong ngày 10 tháng 9,
Thành phố có 3.392 bệnh nhân xuất viện, 188 trường hợp tử vong.
Đây là số ca tử vong thấp nhất thành phố ghi nhận trong 20 ngày qua, tính từ ngày 22 tháng.
Ngày 22 tháng 8, trước khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào đợt tăng cường giãn cách, số tử vong là 300.
Ngày mười tháng 9 chỉ còn
Ông Hải thông tin.
Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những thông tin nóng nhất.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.